trên mặt trận tư tưởng, văn hóa. Tại buổi gặp mặt, các nhà báo lão thành, đại diện cơ quan báo chí trung ương, các phóng viên, nhà báo Công an Nhân dân cũng đã chia sẻ, gửi lời cảm ơn chân thành tới lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo cơ quan báo chí Công an Nhân dân đã luôn dành sự quan tâm, động viên, khích lệ và tạo mọi điều kiện thuận lợi để đội ngũ những người làm báo phát huy được hết năng lực, trí tuệ, sáng tạo trong công tác thông tin tuyên truyền về nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng Công an Nhân dân, đấu tranh với các thế lực thù địch trên mặt trận văn hóa tư tưởng, xây dựng và lan tỏa mạnh mẽ hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an đến với nhân dân. Cũng trong sáng nay, nhân kỷ niệm 95 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và chúc mừng báo Công an Nhân dân. Thay mặt Đảng ủy, Ban biên tập báo Công an Nhân dân, Đại tá Phạm Quang Khải, Tổng biên tập báo Công an Nhân dân bày tỏ tình cảm tri ân và biết ơn sâu sắc tới Bộ trưởng Tô Lâm đã luôn quan tâm sâu sát đến báo chí Công an Nhân dân nói chung và báo Công an Nhân dân nói riêng.
Đặc biệt, ý kiến phát biểu sâu sắc của Bộ trưởng Tô Lâm tại buổi gặp mặt các cơ quan chỉ đạo quản lý báo chí, các nhà báo lão thành, phóng viên, những người làm báo trong Công an Nhân dân đã khiến các cán bộ chiến sĩ tự thấy mình phải lĩnh hội hết các ý kiến chỉ đạo, tiếp tục học hỏi, rèn luyện, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ để đáp ứng được yêu cầu công tác trong tình hình mới và xu hướng của báo chí hiện đại.
Tại buổi gặp mặt gần gũi thân tình, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã dành thời gian trao đổi, lắng nghe tâm tư của cán bộ chiến sĩ, những kiến nghị đề xuất đối với lãnh đạo bộ trong công tác thông tin tuyên truyền.
Khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cá nhân đồng chí Bộ trưởng rất chia sẻ với những khó khăn của báo chí Công an Nhân dân nói chung và báo Công an Nhân dân nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn thời gian tới, báo Công an Nhân dân cần quyết tâm cao để đổi mới công tác thông tin tuyên truyền, cải thiện môi trường làm việc và đời sống của cán bộ chiến sĩ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nhấn mạnh một số định hướng công tác trước mắt, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu đơn vị tiếp tục tuyên truyền sâu rộng về Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân, tiến tới Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13. Tuyên truyền.

Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị rút kinh nghiệm công tác tổ chức Đại hội Đảng cấp cơ sở nhiệm kỳ 2020-2025 trong Đảng bộ Công an Trung ương. Dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tính đến ngày 1 tháng 6 năm 2020 đã có 2.186 trên 2.249 chi bộ trực thuộc Đảng bộ Công an Trung ương, 205 trên 209 Đảng bộ bộ phận hoàn thành đại hội.
Các đảng ủy đã làm tốt công tác phổ biến quán triệt các văn bản chỉ đạo hướng dẫn về đại hội, qua đó đã nâng cao nhận thức của cấp ủy, tổ chức đảng và đảng viên về ý nghĩa, vai trò, tầm quan trọng của đại hội.
Các dự thảo văn kiện đại hội được chuẩn bị nghiêm túc, bám sát đề cương hướng dẫn của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương. Nội dung báo cáo chính trị cơ bản đánh giá khách quan toàn diện kết quả thực hiện nghị quyết đại hội nhiệm kỳ qua và chương trình công tác của Đảng bộ trong nhiệm kỳ.
Dự thảo báo cáo kiểm điểm của cấp ủy đã bám sát quy chế làm việc, thể hiện tinh thần tự phê bình và phê bình nghiêm túc.
Một số cấp ủy đã làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân đối với những hạn chế yếu kém trên lĩnh vực địa bàn công tác được phân công phụ trách, thể hiện rõ trách nhiệm cầu thị của Đảng ủy và từng đồng chí cấp ủy viên.
Quá trình xây dựng dự thảo các văn kiện đại hội, các cấp ủy đã thực hiện nghiêm túc việc thảo luận, lấy ý kiến đóng góp của các tổ chức đảng trực thuộc, đảng viên và tổ chức quần chúng trong đơn vị.
Trân trọng tiếp thu những ý kiến xác đáng, có trách nhiệm để hoàn chỉnh dự thảo, tạo sự thống nhất cao trong đơn vị.
Đề án nhân sự cấp ủy, ủy ban kiểm tra được chuẩn bị nghiêm túc, xác định rõ yêu cầu, tiêu chuẩn, số lượng, cơ cấu cấp ủy phù hợp với tình hình, đặc điểm của từng đảng bộ.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã thẳng thắn làm rõ những hạn chế tồn tại, những khó khăn vướng mắc và nguyên nhân trong quá trình tổ chức đại hội.
Chia sẻ những kinh nghiệm hay và đề xuất những nội dung biện pháp tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo tổ chức tốt Đại hội các đảng bộ trực thuộc Đảng ủy Công an Trung ương và Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương khẳng định việc tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp trong Đảng bộ Công an Trung ương và trong Công an Nhân dân.
Sẽ là tiền đề quan trọng về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân, góp phần tích cực vào thành công chung của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các cấp cần tập trung xây dựng thật tốt chất lượng các văn kiện trình Đại hội Đảng bộ.
Văn kiện đại hội, nhất là báo cáo chính trị, là quyết định phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ định hướng cho sự phát triển của Đảng bộ đơn vị mình trong 5 năm tới.
Do đó, báo cáo chính trị phải được nghiên cứu xây dựng công phu kỹ lưỡng với những đánh giá chính xác, dự báo đúng tình hình, đề ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ phải đặt trong tổng thể sự phát triển của toàn lực lượng. Tới đây trong Đại hội Đảng các cấp, các đồng chí phải cố gắng để tạo một cái sự chuyển biến từng đơn vị của mình. Đó. Mà chính vì vậy thì trong cái việc chuẩn bị cái báo cáo chính trị các đơn vị là các đồng chí phải đề cập những vấn đề hết.
Đặc biệt là các địa phương tới đây phải bám sát vào nhiệm vụ chính trị địa phương nhé.
Thứ hai là báo cáo kiểm điểm của cấp ủy về phê bình, tự phê bình.
Thì trên tinh thần là căn cứ vào cái nguyên tắc của chúng ta là tự phê bình rồi phê bình.
Để chúng ta nêu rõ được những trách nhiệm của tập thể, của cá nhân đối với hạn chế, thiếu sót, vân vân.
Trong cái này để làm sao mà cái.
Cái lãnh đạo của cấp ủy nó đạt hiệu quả.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Lê Quý Vương yêu cầu phải chuẩn bị thật tốt nhân sự cấp ủy.
Nhiệm kỳ 2020-2025, đảm bảo cho sự thành công của Đại hội Đảng bộ.
Việc chuẩn bị nhân sự cấp ủy nhất thiết phải bám sát yêu cầu tiêu chuẩn, điều kiện, cơ cấu, số lượng.
Và thực hiện đúng quy trình theo thông chi số 01 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Giải quyết hài hòa giữa cơ cấu và tiêu chuẩn, xây dựng nội dung chương trình đại hội đúng quy định hướng dẫn của Trung ương.
Xây dựng kịch bản điều hành đại hội khoa học hợp lý, có sự phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng thành viên đoàn chủ tịch.
Các đồng chí được cấp ủy giới thiệu để bầu vào đoàn chủ tịch cần chủ động nghiên cứu.
Nắm vững những quy định hướng dẫn về tổ chức đại hội Đảng, nhất là quy chế bầu cử trong Đảng.
Để điều hành đại hội đúng quy định, đảm bảo vừa mở rộng dân chủ, vừa giữ vững kỷ luật kỷ cương và các nguyên tắc của Đảng.
Tối qua ngày 16 tháng 6 tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Cà Mau, Bộ Công an đã tổ chức khai mạc Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11 năm 2020, khu vực 5.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Với chủ đề 75 năm sáng mãi niềm tin, Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân năm 2020, khu vực 5.
được tổ chức từ ngày mười sáu tháng sáu đến ngày mười chín tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
9 tháng 6 năm 2020 tại Cà Mau với sự tham gia của công an 18 tỉnh, thành phố và quy tụ hơn 540 diễn viên.
Các chương trình, tiết mục tham gia hội diễn tập trung ca ngợi Đảng, Bác Hồ, tình yêu quê hương đất nước.
Truyền thống vẻ vang 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Tuyên truyền, quảng bá việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Phong trào công an nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an tin tưởng.
Với tinh thần trách nhiệm, lòng nhiệt tình, đam mê nghệ thuật, khắc phục khó khăn trong luyện tập.
Diễn viên, nghệ sĩ của các đoàn nghệ thuật quần chúng sẽ cống hiến hết mình.
Mang đến cho hội diễn những chương trình, tiết mục nghệ thuật đặc sắc, hấp dẫn.
Giàu sức truyền cảm, tạo ấn tượng mạnh mẽ trong lòng công chúng.
Sau lễ khai mạc, đại biểu cùng đông đảo người dân được thưởng thức phần thi diễn của các đoàn nghệ thuật quần chúng tham gia hội thi. Chiều nay tại Hà Nội, Tiểu ban Lý luận Bảo vệ An ninh Quốc gia, Học viện An ninh Nhân dân.
đại biểu cùng đông đảo người dân được thưởng thức về bảo đảm an ninh khu công nghiệp khu kinh tế
Trong điều kiện kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Nhận diện những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự tại các khu công nghiệp, khu kinh tế.
Và đánh giá thực trạng công tác bảo đảm an ninh khu công nghiệp, khu kinh tế do cơ quan công an tiến hành.
Trên cơ sở đó, cung cấp luận cứu khoa học, tiếp tục nâng cao hiệu quả hoạt động thực tiễn.
Và góp phần bổ sung hoàn thiện lý luận về bảo đảm an ninh khu công nghiệp, khu kinh tế trong thời gian tới.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận đánh giá cao các báo cáo khoa học.
Ý kiến tham luận của các đại biểu tại hội thảo.
Thứ trưởng đề nghị sau hội thảo, Tiểu ban lý luận bảo vệ an ninh quốc gia, Học viện An ninh Nhân dân.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng, tiếp thu đầy đủ, nghiêm túc những ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Để bổ sung, chỉnh lý, hoàn thiện nhiệm vụ, giải pháp bảo đảm an ninh khu công nghiệp, khu kinh tế.
Hội đồng lý luận Bộ Công an quan tâm định hướng nghiên cứu đối với các nhiệm vụ khoa học tổng kết thực tiễn.
Và nghiên cứu lý luận về bảo đảm an ninh khu công nghiệp, khu kinh tế.
Đề xuất cơ chế chuyển giao kết quả nghiên cứu lý luận trong.